Còn tại Quảng Bình, ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này cho biết.
Đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 và được đưa đi cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh.
Nhóm nhập cảnh thứ nhất gồm 13 công dân Việt Nam tại Thái Lan đã được cách ly y tế 14 ngày tại tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Hết thời hạn cách ly, nhóm này nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình vào ngày 28 tháng 7.
Nhóm thứ hai gồm 5 công dân Việt Nam tại Viêng Chăn, Lào nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo cũng trong ngày 28 tháng 7.
Sau khi tiếp nhận tờ khai và khám sàng lọc, thấy không có biểu hiện bất thường nên được chuyển về khu cách ly tập trung.
Tại trụ sở Ban Chỉ huy quân sự huyện Tuyên Hóa cũ.
Sáng ngày 29 tháng 7, sau khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Bình.
Đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện toàn bộ 14 bệnh nhân đã được chuyển vào cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến tỉnh Quảng Bình, 4 F1 chuyển vào khu cách ly tập trung của tỉnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Bình cũng lập tức khoanh vùng, vệ sinh khử khuẩn các khu vực tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Vào khu cách ly tập trung tại huyện Tuyên Hóa.